Cùng với nhu cầu di chuyển đông đúc của người dân, tình hình giao thông cũng trở nên phức tạp hơn.
Trong ngày đầu nghỉ lễ giỗ tổ, cả nước đã xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông đường bộ, khiến 25 người thương vong.
Theo tin tức từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Toàn quốc đã xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 11 người, bị thương 14 người.
Trong khi đó, đường sắt, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của địa phương đã kiểm tra.
Xử lý 4.075 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 5,9 tỷ đồng.
Tạm giữ 24 xe ô tô, 715 xe mô tô, tước 420 giấy phép lái xe các loại.
Trong số những trường hợp vi phạm.
Vi phạm nồng độ cồn 341 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát 1.210 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra.
Xử lý 9.101 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 473,8 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 39 trường hợp và tạm giữ hai phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của địa phương cũng đã kiểm tra xử lý 40 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 111 triệu đồng.
Bên cạnh những biện pháp phòng dịch cần thiết.
Thì việc tham gia giao thông an toàn cũng vô cùng quan trọng để có một kỳ nghỉ lễ an toàn và vui vẻ bên người thân.